Với người Hà Nội, sự tinh tế thanh lịch không chỉ trong cử chỉ, lời nói.
Mà ngay cả trong cách sắp đặt mâm cỗ Tết truyền thống cũng thể hiện rõ tinh hoa và văn hóa.
Mâm cỗ Tết truyền thống không chỉ là nét đẹp.
Mà thông qua đó còn truyền đạt những mong ước về một cuộc sống đủ đầy.
Mà mỗi người muốn gửi gắm trong năm mới.
Mâm cỗ Tết truyền thống của người Hà Nội nói riêng và người miền Bắc nói chung.
Thường gồm các món đặc trưng như gà luộc, bánh chưng, xôi gấc.
hoặc đỗ xanh, giò, canh măng.
Tuy có sự giống nhau về văn hóa, nhưng cách thực hành nấu cỗ của người Hà Nội có khác.
Thể hiện ở sự tỉ mỉ cầu kỳ ngay từ khâu lựa chọn nguyên liệu.
Đã đầy đủ trong mâm cơm ấy, cá kho, giò lụa, giò xào và nem rán và đĩa nộm nữa.
Để gì? Để tượng trưng cho cái mâm cơm ấy cho đầy đủ và cho ngon miệng.
Tất cả cho con cháu, trước là thừa huệ của các cụ, sau để mà được hưởng cho đầy đủ.
Chứ ngày thường thì ta không được ăn như thế.
Nhưng mà ngày Tết là người Hà Nội phải có cái đủ cái mâm cơm như thế.
Vốn là người con gái Hà Thành gốc.
Bà Bùi Thị Minh cũng say mê với những món ăn truyền thống của dân tộc.
Mâm cỗ Tết là tiêu biểu trong nét tinh tế của ẩm thực người Hà Nội.
Thể hiện cái tài, cái khéo, cái đảm đang quán xuyến của người phụ nữ đất Tràng An.
Những món ăn ngày Tết của người Hà Nội khá phong phú, đa dạng.
Tùy theo điều kiện kinh tế gia đình, mâm cỗ ngày Tết cũng được thực hiện cầu kỳ.
Theo từng mức độ khác nhau.
Nhà giàu có khá giả sẽ là cỗ bát chân gồm 8 bát, 8 đĩa.
Gia đình nào bình dân sẽ bày mâm cỗ.
Đơn giản hơn với 6 bát 8 đĩa hoặc 4 bát 8 đĩa.
Cũng có khi chỉ là bốn bát bốn đĩa.
Thứ nhất là báo cáo với tổ tiên là thành quả làm ăn hôm qua.
Để mời tổ tiên chứng giám tất cả.
Thứ hai nữa là mâm để sum họp vui vẻ, trên con cái tất cả mọi người về.
Và ở mâm tất nhiên là mâm thể hiện cái tài năng của các làng dâu.
Rồi những người nấu ăn khéo léo tất cả thứ.
Người ta muốn những tinh chế những cái gì ngon nhất.
Quý nhất để dâng lên tổ tiên.
Nó mang những cái bản sắc của văn hóa Việt.
Nó mang giá trị của người Việt.
Theo thời gian, mâm cỗ Tết truyền thống của người Hà Nội đã có nhiều đổi khác.
Dù vậy, cách thực hiện mâm cỗ Tết của người Việt Nam vẫn có điểm chung.
Đó là sự thành tâm để bày tỏ lòng thành kính với tổ tiên.
Và tình yêu của các thành viên trong gia đình được đặt trong mâm cơm đoàn viên.